Lý do các nhà xe hoạt động cầm chừng là vì lượng khách đi lại thời điểm này rất ít.
Trung bình mỗi xe khi xuất bến có khoảng 5 đến 7 khách, xe nào nhiều thì được khoảng 10 khách, ông Lam nói.
Giám đốc bến xe Giáp Bát Nguyễn Tất Thành cho biết.
Tại đây, nhiều nhà xe chạy các tuyến Nam Định, Thái Bình, Ninh Bình, Thanh Hóa, Quảng Ninh đã hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, số chuyến thấp do không có khách.
Một số nhà xe chạy tuyến Hải Phòng Bắc Giang chạy được một thời gian này cũng dừng hoạt động.
Các tuyến xe đi các tỉnh thành.
Đà Nẵng trở vào chưa hoạt động trở lại tại bến xe Giáp Bát.
Ông Thanh nói, trước đây khi chưa có dịch Covid-19, mỗi ngày bến xe có khoảng 10.000 lượt khách.
Còn thời điểm này thì từ khoảng 200 đến 300, ngày cao thì mới được khoảng 500 khách.